Nam Định là vùng đất giàu truyền thống văn hiến với nhiều nhà khoa bảng.
Mà dấu tích về cuộc đời và sự nghiệp còn lưu giữ thông qua các công trình đền thờ, nhà ở và khu mộ.
Và trong rất nhiều địa chỉ văn hóa có giá trị lịch sử cao trên mảnh đất Thành Nam.
Phải kể đến khu lưu niệm nhà thơ Trần Tế Xương, một nhà thơ trào phúng xuất sắc của nền thơ ca Việt Nam.
Và hôm nay mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi khám phá địa điểm độc đáo này.